Tại Hải Phòng, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã lên tàu 8004 lên đường thăm và làm việc với lực lượng cảnh sát biển Trung Quốc.
Đây là hoạt động nhằm cụ thể hóa các nội dung theo tinh thần bản ghi nhớ chung đã được ký kết giữa lực lượng cảnh sát biển hai nước vào tháng 6 năm hai nghìn.
Đây là lần đầu tiên tàu cảnh sát biển Việt Nam sang thăm và giao lưu với cảnh sát biển Trung Quốc.
Chuyến thăm làm nổi bật kết quả quan hệ hợp tác hữu nghị tốt đẹp giữa lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và cảnh sát biển Trung Quốc.
Tăng cường phối hợp chặt chẽ trong hoạt động tổ chức giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, thực thi pháp luật giữ gìn an ninh trật tự, an toàn trên biển trong khuôn khổ cho phép.
Góp phần xây dựng niềm tin giữa hai lực lượng và nhân dân hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm sẽ diễn ra các hoạt động hội đàm giữa Cảnh sát biển Việt Nam và Cảnh sát biển Trung Quốc, thăm Tổng đội Nam Hải, trao đổi kinh nghiệm nghiệp vụ chuyên môn và các hoạt động giao lưu, văn hóa thể thao.

Suốt 24 trên 24 giờ.